Cũng có thể thấy rằng là hệ vi mạch là một cái hệ thống cũng vô cùng mỏng manh và dễ bị tổn thương, đúng không?
Vì vậy nên là cái việc chuyển hướng điều trị sang tập trung vào cái hệ vi mạch.
Lại có lẽ là một cái hướng vô cùng quan trọng.
Vậy thì cái diễn tiến của việc thiếu máu cơ tim ở người bệnh đái tháo đường nó bắt đầu diễn tiến từ khi nào ạ?
Người ta có thể tìm thấy là những cái diễn tiến đấy diễn ra từ rất sớm.
Thậm chí là trước khi mà phát hiện ra đái tháo đường.
Tại vì người Việt Nam của chúng ta thì chưa có cái thói quen đi kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Và đái tháo đường típ 2 thì thường diễn tiến rất là âm thầm.
Và 95% bệnh nhân đái tháo đường hiện tại ở trên chúng ta tìm thấy được là đái tháo đường típ 2.
Gần như là khi có thể là những bệnh nhân mà đến bệnh viện bởi vì những cái biến cố về mạch máu.
Ví dụ như đột quỵ, ví dụ như phải can thiệp mạch vành, thậm chí bệnh tim thiếu máu cục bộ.
Hoặc là đến bác sĩ tim mạch trước khi mà đến với chúng tôi.
Khi mà đã phát hiện ra các biến chứng rồi.
Và các biến chứng của đái tháo đường thì lại gặp ở các cái biến chứng mạch máu lớn.
Như là đột quỵ này, bệnh mạch vành này.
Và những cái bệnh lý bệnh máu, bệnh mạch máu ngoại biên như phải cắt cụt chi đó.
Tắc mạch và cắt cụt chi.
Hoặc là những cái biến chứng mạch máu nhỏ.
Ví dụ như là các bệnh lý về bệnh võng mạc gây ra mù lòa.
Hoặc những cái tổn thương về mạch vi mạch ở thận.
Gây suy thận, những cái bệnh thận do đái tháo đường.
Và diễn tiến hình bệnh thận giai đoạn cuối.
Thậm chí là chạy thận ở các nước đang phát triển.
Và hiện tại ở Việt Nam của chúng ta thì.
Ở Mỹ là cái nước tiên tiến nhất thì một năm, một ngày.
Thì người ta cũng có đến khoảng 173 bệnh nhân chạy thận mới do đái tháo đường.
Còn Việt Nam của chúng ta thì chưa có thống kê được.
Nhưng mà con số thì cũng tương đối là cao.
Và tôi được biết là trong một nghiên cứu.
còn trong một nghiên cứu gần đây của đồng nghiệp của tôi
Thì từ cái bệnh thận, từ khi mà bệnh nhân mà bị.
Các cái bệnh lý về vi mạch thận, bệnh thận do đái tháo đường ấy.
Đến suy thận thì cái thời gian rất là ngắn thôi.
Chỉ 3 đến 5 năm, thậm chí là có thể sớm hơn.
Đúng là chúng ta chưa có cái thói quen đi kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Cho đến khi mà chúng ta gặp phải những cái biến chứng rất là nặng và nguy hiểm.
Của đái tháo đường rồi thì có lẽ là chúng ta mới biết được.
Cái mức độ bệnh của mình như thế nào đúng không ạ?
Và cái tỷ lệ mà thiếu máu cơ tim cục bộ.
Ở người bệnh đái tháo đường cũng vô cùng cao.
Vậy thì bác sĩ Hằng có thể phân tích rõ hơn.
Về những cái dấu hiệu cảnh báo sớm được không ạ?
Dấu hiệu cảnh báo sớm của các cái bệnh lý.
Bệnh tim thiếu máu cục bộ thì thường.
Nhiều khi là không có cái dấu hiệu gì đặc hiệu cả.
Bởi vì là người bệnh đái tháo đường.
Thì thường là những người bệnh mà.
Các cái triệu chứng đau nó cũng không có rõ ràng.
Nhưng thường có một số các cái triệu chứng.
Ví dụ như đau thắt ở vùng tim.
Lan ra cánh tay, lan lên cổ.
Cảm giác như chẹn ngực, khó thở.
Hoặc là cảm giác như.
Mình cảm giác rất là mệt.
Và có những bệnh nhân đến với tôi.
Và tôi đi lại tôi cảm thấy rất là mệt.
Thì lúc đấy người gần như là bác sĩ nội tiết.
Cũng phải lưu ý ngay một cái việc.
Có thể đây là đã là có cái biến chứng.
Bệnh tim thiếu máu cục bộ rồi.
Thậm chí là đã có hẹp tắc những nhánh nào của mạch vành rồi.
Và cần có phải có hội chẩn với bác sĩ tim mạch.
Vâng, không biết là Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Phạm Mạnh Cường có bổ sung gì thêm không ạ?
Tôi thấy là cũng rất đầy đủ rồi.
Có lẽ là.
Bác sĩ Hằng cũng là rất có kinh nghiệm.
Khi mà tiếp xúc.
Những cái bệnh nhân tiểu đường.
Thường là tiểu đường là nó kèm theo.
Các bệnh lý.
Về mạch máu.
Đặc điểm của bệnh tiểu đường là.
Bệnh lý là các biến chứng về các mạch máu.
Nên là mạch có thể là.
Mạch vành cũng được coi là mạch lớn.
Mạch chủ bụng.
Mạch chi dưới.
Và sau đấy thì.
Các biến cố về mặt vi mạch.
Vi mạch thì.
Thường là ví dụ như là.
Biểu hiện rõ ràng nhất là.
Các bệnh nhân bị mắc bệnh thận.
Tiểu đường như bác sĩ Hằng nói.
Bệnh nhân tiểu đường mà.
Đi tiểu mà xét nghiệm.
Có albumin niệu.
Protein niệu có nghĩa là.
Vi mạch cầu thận.
Đã bị tổn thương rồi.
Những cái đấy thì.
Mình không có cách nào khác cả.
Ngoài cái việc là mình kiểm soát đường máu.
Cũng như các yếu tố nguy cơ khác.
Còn đặc điểm bệnh lý.
Của người tiểu đường.
Bệnh lý mạch máu của người tiểu đường thì.
Ngoài những cái.
Dễ quan sát.
Ví dụ như bệnh mạch.
Chi dưới thì có những cơn đau cách hồi.
Ví dụ như là chúng ta.
Bệnh nhân đi một đoạn thì.
Chân quá phải dừng lại để nghỉ.
Ví dụ như vậy.
Ở tim thì cũng.
Cũng có những cái đau cách hồi đấy.
Như bác sĩ Hằng nói.
Gắng sức lên thì đau.
Ví dụ như vậy. Nghỉ.
Thì nó lại hết. Nhưng mà còn đặc điểm nữa.
Người tiểu đường thì.
Cái cơn đau nhiều khi nó.
Nó không rõ ràng.
Cái cơn đau do thiếu máu cơ tim.
Nó không rõ ràng như là những người bình thường.
Bởi vì cái hệ thống thần kinh tự động.
Của người tiểu đường là nó.
Hoạt động ở mức thấp hơn.
Cho nên có khi đau thì nó lại không rõ.
Ví dụ như là người ta đau từng cơn.
Thì đây là hơi hơi một tí.
Ví dụ như vậy.
Hoặc là có những cái biểu hiện.
Của một cái đau nó.
Những cái hiện tượng thiếu máu cơ tim.
Nó khác biệt.
Ví dụ như bác sĩ Hằng nói.
Thí dụ gắng sức ta thấy mệt.
Đấy là những cái chi tiết cũng rất là đáng lưu ý.
Tức là nó không giống với lại.
Những người mà không tiểu đường.
và bất cứ một cái gì nó khác thường
Phải báo cho người bác sĩ biết.
Thứ nhất tôi muốn nói về thuốc.
Và tôi muốn nói về ba yếu tố.
Đó là thuốc, vận động và dinh dưỡng.
Thì thứ nhất về thuốc.
Thì thứ nhất là người bệnh phải tuân thủ về thuốc.
Vừa tuân thủ về các cái thuốc.
Mà thầy thuốc cho như thuốc tăng huyết áp.
Thuốc đái tháo đường.
Rồi thuốc hạ mỡ máu.
Thuốc chống kết tập tiểu cầu.
Và trong cái quá trình mà.
Người bệnh đến khám với bác sĩ.
Thì bác sĩ sẽ sàng lọc tất cả các yếu tố.
Nguy cơ kèm theo nữa.
Xem đã bị mắc bệnh biến chứng cầu thận chưa.
Bệnh thận do đái tháo đường hay chưa.
Bằng xét nghiệm microalbumin niệu.
Và protein niệu.
Nếu như có hai cái.
Nếu như mà đã có microalbumin niệu.
Hoặc protein niệu.
Thì là cái nguy cơ bị bệnh mạch vành.
Tăng gấp từ 2 đến 4 lần so với người bình thường.
Và người bệnh luôn luôn phải có ý thức rằng.
Khi mà mình có bất thường.
Về tim mạch, ví dụ như đau ngực.
Hoặc tự nhiên là thấy.
Có những cái dấu hiệu mệt bất thường.

Là phải quay lại để khám lại ngay.
Và bên cạnh những cái dùng thuốc đúng đủ.
Đúng liều, đúng thuốc.
Thì người bệnh cũng cần phải có một cái.
Sốt về vận động nữa.
Vận động thì với những người bệnh nhân như thế này.
Thì tôi cũng khuyên là vận động là 150 phút.
Trên một tuần.
Và 30 phút trên một ngày.
Đặc biệt là không được nghỉ quá 2 ngày trong tuần.
Không phải là.
Người bệnh sẽ tập nghỉ một mạch.
4 ngày xong lại tập 2 ngày.
Xong lại nghỉ 3-4 ngày thì cũng không được.
Và tập tùy theo bản thân.
Các bài tập thì có thể là những bài tập hiếu khí.
Ví dụ như bài tập về aerobic, yoga.
Các cái bài tập.
Các cái bài tập.
Thái cực quyền đối với người lớn tuổi hơn.
Những cái bài tập này là bài tập hiếu khí.
Là mục đích làm sao?
Mục đích là làm bởi vì những người có tuổi.
Thì Tường teo cơ.
Và đặc biệt là teo cái sợi cơ type 2, myelin type 2.
Chính những cái sợi cơ này thì.
Làm trong cái quá trình mà.
Vận động mà bền.
Mạnh và bền.
Thì những người có tuổi này thì thường không có.
Và teo cái sợi cơ này thì sẽ làm cho.
Giảm cái hấp thu đường.
Vào trong cơ.
Bạn cũng biết là 80% gluco.
Khi mà mình sau ăn là hấp thu vào trong cơ là chủ yếu.
Và khi cái mà cơ quan đích của chúng ta.
Bị teo rồi thì.
Sẽ làm cho người bệnh giảm hấp thu đường vào trong cơ.
Và đường cứ ở trong máu vậy.
Chưa kể tình trạng đề kháng insulin.
Sẽ làm gia tăng rất nhiều các biến cố về tim mạch.
Và một số các bài tập.
Với những người trẻ tuổi hơn thì có thể tập.
Những cái bài tập mà yếm khí.
Tất cả những bài tập đối kháng.
Có thể dùng tạ.
Khi mà dùng tạ như vậy thì sẽ làm.
Gia tăng rất nhiều cái khối lượng cơ tuýp 2.
Và khi đó thì sẽ làm cho cái khối cơ của mình.
Nó sẽ mạnh hơn rất là nhiều.
Và sẽ giúp cho cái sự hấp thu đường được tốt hơn.
Mà một cái mục nữa là.
Đó là chế độ dinh dưỡng.
Chế độ dinh dưỡng thì người bệnh cần phải ăn đủ calo.
Việc này thì là rất cần thiết.
Bởi vì là rất nhiều.
Bạn cũng thấy là.
Hiện tại thì Việt Nam mình chúng ta đang là nước phát triển.
Đang phát triển, đúng không ạ?
Trên đường thì không hề có một ai đi xe đạp.
Ít, rất ít.
Đi xe đạp đến cơ quan, đúng công sở.
Và thường đến công sở rồi thì mình lại.
Đi bằng phương tiện, đi bằng ô tô, xe máy.
Đến công sở.
Xong đến công sở thì mình đi thang máy và đến thì ngồi một chỗ và làm việc.
Như vậy thì dư thừa năng lượng rất là nhiều.
Và người bệnh cũng cần phải có.
Tính toán một chế độ dinh dưỡng hợp lý.
Ví dụ như là một người mà.
Chỉ có lao động nhẹ nhàng thôi.
Thì lượng calo.
Nạp vào thì thường khoảng 25 đến 30 kilocalo.
Trên 1 kg cân nặng.
Và sau đó chia thành các bữa ăn.
Và trong các bữa ăn thì mình nên ăn nhiều rau.
Rau quả, rau củ quả.
Các màu xanh, đỏ, tím, vàng.
Theo mùa và 1/4 còn lại.
Thì mình sẽ là cơm.
Và 1/4 còn lại sẽ là đạm.
Và chất béo.
Vâng, thì đây là những thuốc.
Trong điều trị thì tôi cũng rất lưu ý là.
Chế độ dinh dưỡng hợp lý.
Tập luyện là kiềng ba chân không thể tách rời được.
Đặc biệt với những bệnh nhân.
Mà tăng huyết áp, đái tháo đường.
Và có bệnh tim thiếu máu cục bộ.
Thì chúng ta cũng cần phải ăn để giảm muối nữa.
Giảm muối tức là giảm dưới 5 gram muối.
Để làm sao mình kiểm soát huyết áp được tốt hơn.
Kiểm soát đồng thời được cả ba yếu tố này.
Thì hạn chế được các cái biến cố về tim mạch.
Đặc biệt là bệnh tim thiếu máu cục bộ.
Cũng như là các biến chứng về mạch vành.